Cho đến hiện tại, đề xuất F0 F1 đi làm vẫn đang gây tranh cãi bởi nỗi lo gián đoạn công việc.
Ảnh hưởng đến cả người lao động lẫn doanh nghiệp và nỗi lo lây lan COVID-19.
Phơi nhiễm virus trong môi trường công sở, lao động khép kín.
Trong bối cảnh đó, mới đây Long An đã trở thành tỉnh tiên phong ra văn bản thông tin.
Phổ biến quy định tạm thời các trường hợp F0, F1 được tham gia làm việc.
Theo tỉnh này, cho phép F0, F1 đi làm là xuất phát từ nhu cầu thực tế.
Phải giải quyết nhiệm vụ quan trọng và cấp bách.
Ông Huỳnh Minh Phúc, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Long An cho biết.
Trước thực tế sản xuất của các doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Phải đối mặt với tình trạng thường có người F và rất nhiều người F1.
Cả người lao động F không có triệu chứng và đặc biệt là người F1 cùng với chủ doanh nghiệp của họ.
Trên thực tế đều muốn công việc được tiếp tục trôi chảy.
Dựa trên nhu cầu từ nhiều doanh nghiệp.
Lãnh đạo tỉnh Long An đã thực hiện chủ trương này để hướng việc tháo gỡ cho nhu cầu.
Của chính các F F1 đang có việc cấp bách cần giải quyết.
Việc ban hành hướng dẫn này được cho là kịp thời để doanh nghiệp chủ động sáng tạo.
Và thích ứng tốt với tình hình thực tế để giải quyết nguồn lao động.
Qua đó cũng tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động được làm việc.
Cũng thu hút thêm một số lao động từ nơi khác đến để kiểm soát hiệu quả tình hình COVID-19.
Mặt khác hiện nay, một số doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Long An.
Đang trong tình trạng thiếu hụt nguồn lao động, nếu không bổ sung kịp thời.
Sẽ không thể hoàn thành các hợp đồng giao hàng cho đối tác đúng thời gian quy định.
Để đáp ứng với nhu cầu sản xuất phục hồi kinh tế thì hiện tại và dự báo.
Trong những tháng tới, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh vẫn còn thiếu một nguồn lao động lớn.
Theo ước tính trong năm 2022, vẫn cần tuyển dụng khoảng 51.000 lao động.
Theo đại diện của một số doanh nghiệp, việc tỉnh Long An tiếp tục rà soát đánh giá.
Tổng quan tình hình dịch trên địa bàn và có những điều chỉnh linh hoạt.
Sẽ tạo điều kiện duy trì ổn định hoạt động sản xuất, tạo điều kiện tối đa.
Cho doanh nghiệp phục hồi sau đại dịch.
Bà Nguyễn Thị Kim Anh, giám đốc nhân sự công ty trách nhiệm hữu hạn Chia Haksin.
Khu công nghiệp Cầu Tràm, huyện Cần Đước, tỉnh Long An nói.
Do số ca Covid-19 ít nên vẫn chưa áp dụng cho F0, F1 làm việc đối với một số tình huống.
Tuy nhiên, quy định này sẽ giúp doanh nghiệp chủ động rất nhiều trong hoạt động sản xuất.
Theo quy định của văn bản mà Ủy ban nhân dân tỉnh Long An ban hành.
Khi F đi làm phải dựa trên tinh thần tự nguyện, được sự đồng ý của chủ doanh nghiệp.
Và theo hướng dẫn của trung tâm y tế cấp huyện hoặc cấp xã được trung tâm y tế huyện phân công.
Ông Phúc nói thêm, ngoài việc phải bảo đảm công tác phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Cơ quan đơn vị và doanh nghiệp để F đi làm phải bố trí đảm bảo không tiếp xúc trực tiếp với người xung quanh.
Người F1 đi làm trực tiếp phải đảm bảo đeo khẩu trang.
Làm việc tại nơi được bố trí phòng riêng hoặc trong không gian thoáng.
Giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người xung quanh và đảm bảo tuân thủ tuyệt đối các biện pháp phòng bệnh.